Đoàn kiểm tra liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện sản phẩm được lưu tại một cơ sở sản xuất bánh trung thu trái phép.
Cụ thể, vào chiều ngày 10 tháng 9, đoàn kiểm tra phát hiện tại cơ sở sản xuất bánh trung thu của chị Đặng Thị Thu Huyền.
Ở số nhà 321 đường Phạm Hồng Thái, phường Vinh Tân, tỉnh Nghệ An không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến quá trình hoạt động.
Đồng thời, đoàn kiểm tra cũng đã phát hiện sản phẩm được lưu tại cơ sở không ghi ngày sản xuất, hạn sử dụng, một số nguyên liệu để làm bánh không rõ nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ tăng vật gồm 149 cái bánh trung thu, 15 kg nguyên liệu làm bánh, 8,5 kg vỏ bao bì bánh trung thu.
Nhiều bánh trung thu đã bị mốc và một máy hàn miệng túi.